Thưa quý vị, 2 ngày nghỉ cuối tuần, Nam Bộ và thành phố Hồ Chí Minh nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ C, có nơi trên 37 độ.
Thời tiết khô nóng, quý vị cần hết sức cảnh giác với nguy cơ xảy ra hỏa hoạn, đặc biệt là những khu dân cư đông đúc.
Cùng với đó thì hãy sử dụng các thiết bị điện an toàn, hiệu quả và hãy tắt các thiết bị điện không cần thiết.
Vâng, còn với Bắc Bộ và thủ đô Hà Nội thì chúng ta sẽ có một ngày thứ bảy cuối tuần lý tưởng, rất phù hợp để đi cà phê với người thân và bạn bè, dạo phố hay là tham gia các hoạt động ngoài trời.
Bởi trong ngày này thì thời tiết tạnh ráo, có nắng và nhiệt độ cao nhất ngày thì không quá 31 độ C, tiết trời rất dễ chịu.